Vào ngày 3 tháng 1, Phòng Cảnh sát Quản lý Kinh tế và Chức vụ Công an tỉnh Quảng Bình phát hiện và bắt giữ xe ô tô mang biển kiểm soát 73A 02295 do Đinh Xuân Bài sinh năm 1978, trú tại thôn Lâm Khai, xã Hóa Hợp, huyện Minh Hóa, vận chuyển 35 hộp pháo, trọng lượng 49 kg và Lê Hồng Thái sinh năm 1986.
Trú tại thôn Thanh Sơn, xã Quảng Thanh, huyện Quảng Trạch, đang chạy xe máy 73E1 24447 vận chuyển 85 hộp pháo và 30 quả pháo dài có tổng trọng lượng 92,3 kg.
Tiếp đó, trinh sát phòng PC46 Công an tỉnh Quảng Bình cùng phối hợp với Công an Minh Hóa phát hiện hai đối tượng là Phạm Văn Đạt sinh năm 1987 và Cao Anh Ba sinh năm 1990 đều trú tại thôn Lâm Hóa, xã Hóa Hợp, huyện Minh Hóa, đang mua bán trái phép 22 hộp pháo hoa với trọng lượng 30 kg.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã thu giữ số pháo trên và lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.